Mỗi khi có chiều cường, người dân tại các khu vực ven biển của tỉnh Bến Tre phải thức trắng đêm để canh chiều cường.
Vì lo lắng nước dâng cao làm sạt lở đất, gây thiệt hại đến nhà cửa, đất sản xuất.
Sau đợt triều cường dâng cao, gia đình bà Lê Thị Biên, xã Thạnh Hải, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Phải gia cố lại đê bao để chống đỡ đợt triều cường mới.
Chỉ trong vòng 3 năm, gia đình bà Biên đã bị sạt lở 1,3 hectare đất.
Cùng với đó, hai căn nhà của bà có trị giá hơn 700 triệu đồng cũng bị cuốn trôi.
Đối với phần đất còn lại, bà không dám canh tác vì lo tiếp tục bị sạt lở bất cứ lúc nào. Sóng biển tới có hả nước lớn á, thì thức cho mà tới nước ròng mà nó.

chỉ trong vòng ba năm gia đình bà biên đã bị sạt lở một ba hectare đất